Ủy ban nhân dân tp Hcm quyết định cho phép thuê quảng cáo trên tất cả các thân xe buýt.
Với mức giá cho thuê quảng cáo trên thân xe buýt tại tp hcm tùy theo từng chủng loại xe.
Các mức phí giao động từ 92 triệu đồng đến 132 triệu đồng một xe một năm.
Với xe buýt 2 tầng là trên 251 triệu đồng một xe một năm.
Quy định cũng làm rõ, sản phẩm quảng cáo không được vượt quá 50% diện tích mỗi bề mặt của vỏ thân xe buýt.
Đồng thời, dành 20% số lượng xe buýt trên từng tuyến để tuyên truyền các sự kiện chính trị quan trọng.
Trước mắt, thành phố sẽ triển khai với khoảng 2.000 phương tiện được đầu tư mới.
Đặc biệt là các xe buýt chạy bằng khí nén thiên nhiên thân thiện với môi trường.